Nhằm nắm bắt nhu cầu thông tin đầy đủ và chính thống của thí sinh và phụ huynh, ngày hôm nay tại Hà Nội.
Báo Tuổi Trẻ, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã phối hợp tổ chức Ngày hội tư vấn xét tuyển đại học cao đẳng năm hai nghìn hai mươi.
Ban tổ chức bố trí hai khu vực tư vấn xét tuyển chuyên sâu theo nhóm ngành để các thí sinh và phụ huynh.
Theo dõi, trao đổi với hơn 300 gian hàng tư vấn và hơn 200 thầy cô đến từ các trường đại học cao đẳng.
Trên toàn quốc sẽ giúp phụ huynh học sinh về việc chọn ngành nghề. Đặc biệt, năm nay đại diện của Tổng cục.
Giáo dục nghề nghiệp, các trường cao đẳng sẽ tư vấn chuyên sâu về thị trường lao động, những nhóm ngành nghề.
Mà thị trường đang cần để phụ huynh và học sinh có thêm thông tin.
Thực ra thì cái việc chọn đại học cũng là một lựa chọn nếu như các em có đủ cái kiến thức nền tảng.
Về kiến thức văn hóa phổ thông.
Và có cái định hướng nghề nghiệp rõ ràng. Đặc biệt hơn nữa, nếu như các em có được cái thông tin.
Về thị trường lao động. Tuy nhiên thì các em cũng có thể lựa chọn trung cấp và cao đẳng.
Đó cũng là một cái lựa chọn mà tôi cho rằng cũng không tồi.
Bởi vì trong cái hiện nay thì cái nhu cầu của thị trường lao động đối với lại các cái trình độ đào tạo.
Về cao đẳng trung cấp rất là lớn.
Từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 31 tháng 7 là thời điểm thí sinh tiếp tục điều chỉnh nguyện vọng.
Lựa chọn ngành học phù hợp với trình độ và nghề nghiệp thị trường cần trong tương lai.